Tại Yên Bái, tỉnh đoàn Ủy ban nhân dân các huyện thị trên địa bàn tỉnh đã vận động xã hội hóa gói hơn 3.000 chiếc bánh chưng.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn, gia đình hộ nghèo, gia đình chính sách, các bệnh nhân nghèo đang điều trị tại các bệnh viện.
Với mong muốn mang đến một mùa xuân ấm áp, tràn ngập yêu thương.
Những món quà được trao trong dịp này tuy nhỏ nhưng rất ý nghĩa bởi trong tâm thức người Việt.
Giúp các em học sinh có dịp trải nghiệm, làm quen với bản sắc văn hóa và hiểu hết về văn hóa ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đồng thời nhằm giáo dục học sinh có ý thức trách nhiệm, tinh thần tương thân tương ái.
Cùng chia sẻ giúp đỡ nhiều hoàn cảnh khó khăn được đón Tết Canh Tý năm 2020 sum vầy hạnh phúc.